Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết, từ ngày 14 tháng 6 năm 2019 đến hết ngày 14 tháng 8 năm 2019.
Sẽ tạm ngừng tổ chức lễ viếng tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, lễ tưởng niệm tại Đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ để làm công tác bảo dưỡng tu bổ định kỳ năm 2000.
Lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ sẽ được tiếp tục tổ chức từ ngày 15 tháng 8 năm 2000.